Tại cuộc họp Thường trực Chính phủ về việc quản lý quy hoạch kiến trúc và đầu tư xây dựng.
Tại dự án số 8B phố Lê Trực, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Thông báo kết luận nêu rõ, việc vi phạm các quy định về quản lý quy hoạch, kiến trúc, đầu tư xây dựng.
Và quản lý trật tự xây dựng đô thị tại số 8B phố Lê Trực là vụ việc vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Chủ đầu tư đã bất chấp pháp luật, không thực hiện đúng các chỉ tiêu quy hoạch kiến trúc.
Theo giấy phép xây dựng, đồng thời không thực hiện các yêu cầu của các cơ quan quản lý trật tự xây dựng đô thị.
Vụ việc này là biểu hiện yếu kém về hiệu quả, hiệu lực quản lý nhà nước trong công tác quản lý quy hoạch.
Và trật tự xây dựng đô thị, yêu cầu phải xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với các sai phạm của chủ đầu tư dự án và các tổ chức cá nhân có liên quan.